Xây nhà xây cửa rồi mua sắm ô tô để đi buôn đi bán thì lúc đấy thì anh ấy.

Mình không chau chuốt cho mình, mình không quan tâm đến bản thân riêng của mình, cho nên là để cho.
Chồng mình như thế thì tôi chấp nhận luôn, vì tôi xác định trong.
mình biết bệnh của con thì cố gắng thường xuyên phải động viên cho con học tốt và vấn đấu
đến ngày tôi ra tòa thì vợ tôi có vào cũng không có nhiều thời gian để nói
thôi anh cố gắng ở trong đấy cải tạo em sẽ tha thứ cho anh hết

Tôi có vấn đề đấy thì là đứa con gái lớn.

Thăm anh ấy, động viên anh.
Từ xưa đến nay thì tôi là người phụ nữ kiểu sống theo ý chồng, nên là đến lúc anh như vậy là tôi hoang mang, tôi không biết làm cái gì.
Trước tiên về thì bắt đầu chưa biết làm gì thì chưa có đồng nào trong người thì tôi bắt đầu tôi đi làm cỏ thuê này, đi bẻ dứa thuê này, đi dãy cỏ chè thuê này, đi phụ hồ, phụ xây này.
Nhiều việc lắm, nói chung là không còn một cái việc gì gọi là tôi không làm hết.
Xong về sau thì chị gái tôi bảo chứ thôi bây giờ em phải ra chợ mà làm thôi, chứ em đi làm cái này.
Sức khỏe em không có mà em yếu như này thì em không ấy được.
Tôi buôn tôi bán rồi tôi lấy tiền tôi nuôi con rồi tôi.

Mình đã đánh bạc với đời lần thứ hai rồi, cho nên là cũng chỉ mong là chồng đối đãi tốt với mình.
Mình đã hy sinh hết như vậy rồi thì cũng chỉ mong đến như vậy thôi.
Lúc về già rồi hai vợ chồng già rồi thương yêu nhau rồi đùm bọc rồi.
Rồi sống đến nốt những quãng đời.
Già.
Anh sóc bây giờ trong trại là có mấy ạ? Đẻ ra. Về ăn cơm chưa? Mình là đi rừng ăn đi Chưa à? Đói chưa? Yêu ơi, tóc này bạc hết rồi, già lắm rồi, nhăn nheo hết rồi đây này. Đồi mồi hết rồi. Rồi thôi. Nấu chưa? Bác Hường nấu cơm chưa? Khổ, bây giờ biết hết.
Rất là có lòng vị tha với chồng.
Cái thời điểm đấy là con thì còn đang bé, còn đang bế bế bế ngửa ấy.
Mà chồng thì vấp váp như vậy nhưng mà cũng cố gắng kiên trì.
Khổ thì kiếm cũng vất vả lắm.
Đi các kiểu bây giờ đã phải quay về để đi chợ là cố định nhất để nuôi con bé.
Bây giờ nó đã học lớp 11 rồi.
Vậy nên là bảo thôi chú cố gắng cải tạo làm sao nhanh về.
Chú cố gắng mà cải tạo nhanh về.
Hoàn cảnh gia đình nhà mình thì cũng đang rất là yếu đuối.
cố gắng mà cải tạo chấp hành đủ đầy đủ mọi pháp luật của nhà nước

Hơn với chú cả. Cũng ở trong này 10 năm 3 tháng rồi.
Trước tiên là mong mỏi hai chữ tự do.
Thực tâm chỉ muốn làm sao để sau này về mình làm được nhiều cái điều tốt cho cái gia đình bị hại.
Một, thứ hai là mình sống thực thi là tốt để cho vợ con mình và cho những người thân mình.